Hiện trên thế giới đã ghi nhận 95.383 trường hợp mắc COVID-19, có 3.285 ca tử vong tại 84 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó các quốc gia có nhiều người mắc nhất gồm Trung Quốc, Hàn Quốc, Ý, Iran, Nhật Bản.
Đây là báo cáo tại cuộc họp của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Dự báo trong thời gian tới, lượng công dân Việt Nam từ các nước trong đó có Hàn Quốc nhập cảnh vào Việt Nam với số lượng lớn.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố cần chủ động bố trí một số cơ sở cách ly để sẵn sàng thu dung ngoài các cơ sở cách ly do quân đội đã bố trí.
Công dân thuộc tỉnh, thành phố nào thì được theo dõi cách ly tại đó theo nguyên tắc.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam được đưa vào khu cách ly tập trung ban đầu, tại đây được khám sàng lọc.
Những trường hợp không có biểu hiện sốt, ho, khó thở và không đến hoặc đi qua vùng dịch.
Thì được chuyển về địa phương để theo dõi cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại cuộc họp, các thành viên đã báo cáo tình hình chống dịch và đưa ra những giải pháp thúc đẩy tăng trưởng trở lại sau dịch.